theo các luật sư khách hàng của msb có thể là bị hại của một vụ án hình sự lừa đảo chiếm đoạt tài sản
cơ quan điều tra sẽ xác định ai là bị hại trong vụ án ngân hàng hay khách hàng và sẽ có những cách trả lại tiền khác nhau
theo luật sư khách hàng của msb có thể là bị hại của một vụ án hình sự lừa đảo chiếm đoạt tài sản
Trường hợp cơ quan an ninh điều tra xác định người bị mất tiền là bị hại của cán bộ ngân hàng, thì cán bộ này phải có trách nhiệm hoàn trả lại số tiền cho khách hàng. Do đó, xác định vai trò của bị hại hay người liên quan rất quan trọng trong việc ai là người trả lại tiền. Cùng quan điểm, một luật sư khác cho biết, theo quy định tại điểm G khoản 2, tổ chức cung ứng dịch vụ thanh toán có nghĩa vụ. Điều 6, quyền và nghĩa vụ.
theo luật sư trần tuấn anh vấn đề quan trọng nhất là các bị hại cần phải phối hợp với cơ quan điều tra để thống kê thiệt hại

Khách hàng và sẽ có những cách trả.
đặt giả thuyết số tiền được chiếm dụng của người gây ra thiệt hại
đặt giả thuyết số tiền được chiếm dụng của người gây ra thiệt hại
Đặt giả thuyết số tiền được chiếm dụng để đầu tư và sinh ra rất nhiều tiền.
Đồng thời, người gây ra thiệt hại cũng có thiện chí, thì việc hoàn trả, khắc phục hậu quả cho những người bị hại sẽ rất nhanh chóng.
Trong giai đoạn điều tra vẫn có thể hoàn trả lại tiền.
Nhưng nếu người này không đủ tiềm lực kinh tế hoặc không nỗ lực hoàn trả, thì quá trình thi hành án lấy lại tiền rất khó khăn và mất thời gian.
Theo đó, bà NTL gửi tổng cộng 58 tỷ 650 nghìn đồng vào tài khoản MSB.
Tuy nhiên, đến đầu tháng 10 năm 2023, bà L được cơ quan công an thành phố Hà Nội mời lên làm việc và thông báo số tiền trong MSB không còn.
Số dư tài khoản của bà L đến ngày 23 tháng 10 năm 2023 chỉ còn 93.640 đồng.
Còn bà VTKO có 27 tỷ 700 nghìn đồng trong ngân hàng này.
Nhưng đến ngày 12 tháng 10 năm 2023, bà Ô đến ngân hàng MSB yêu cầu được sao kê tài khoản.
Từ khi mở tài khoản đến nay, thì phát hiện trên tài khoản cũng chỉ còn 46.320 đồng.
Cả bà L và bà O đều cho biết, sau kê tài khoản hiển thị rất nhiều các giao dịch chuyển rút tiền không phải do họ yêu cầu hay thực hiện.
Qua những buổi làm việc, trao đổi với cán bộ ngân hàng, các khách hàng đều mong sớm được trả lại tiền.
Tuy nhiên đến thời điểm hiện nay, sự việc vẫn chưa được giải quyết.
Trong khi đó, phản hồi về vụ việc, ngân hàng MSB cho biết.
Trong quá trình tra soát hoạt động, đánh giá cán bộ định kỳ tại các chi nhánh.
Ngân hàng đã phát hiện có dấu hiệu bất thường liên quan tới một số cán bộ công nhân viên của một nhóm khách hàng.
Có quan hệ mật thiết với nhau trước khi tham gia MSB và chủ động cung cấp thông tin cho cơ quan chức năng để làm rõ.
Hiện vụ việc đã được Công an tp Hà Nội thụ lý, khởi tố vụ án và đang trong quá trình điều tra.
Thông báo của MSB nêu.
Chúng tôi đã, đang tích cực phối hợp với các cơ quan chức năng trong phạm vi được yêu cầu.
Chúng tôi đã thông tin phản hồi đến nhóm khách hàng có liên quan bằng văn bản.
Về phía cơ quan điều tra, thông tin tại buổi họp báo do Ủy ban nhân dân tp Hà Nội tổ chức chiều ngày 28 tháng 3.
Thiếu tướng Nguyễn Thanh Tùng, Phó Giám đốc Công an tp Hà Nội cho biết.
Ngày 10 tháng 10 năm 2023, Cơ quan An ninh điều tra Công an tp Hà Nội tiếp nhận tin báo của ngân hàng MSB.
Về việc phát hiện Bùi Thị Hoài Anh, sinh năm 1984, giám đốc chi nhánh MSB Thanh Xuân.
Có dấu hiệu lừa đảo, chiếm đoạt tài sản của khách hàng.
Căn cứ kết quả điều tra ngày 18 tháng 10 năm 2023, cơ quan điều tra đã khởi tố vụ án, bắt tạm giam Bùi Thị Hoài Anh.
Bước đầu, cơ quan điều tra xác định đối tượng đã lừa đảo, chiếm đoạt của 8 bị hại với số tiền 338 tỷ đồng.
Những thông tin trên cũng đã khép lại chương trình ngày hôm nay của chúng tôi.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Và đừng quên ấn like, subscribe ủng hộ kênh của chúng tôi.
Xin cảm ơn và hẹn gặp lại quý vị vào chương trình tiếp theo.